Nhân dân. Tốc độ tăng trưởng phụ tải điện ở Việt Nam đang ở mức hơn hai con số và còn tiếp tục duy trì.
Trong khi đó, việc đầu tư xây dựng nguồn và lưới điện gặp nhiều khó khăn.
Dẫn đến nguy cơ mất cân bằng cung cầu và có thể thiếu điện.
Theo tính toán, chi phí giảm 1 MW phụ tải điện rẻ hơn chi phí đầu tư thêm 1 MW cho nhu cầu phụ tải.
Nhằm tăng cường quản lý nhu cầu điện, giảm nguy cơ thiếu điện, giảm áp lực đầu tư cũng như tăng giá điện.
Ngành điện đang nỗ lực triển khai chương trình điều chỉnh phụ tải, góp phần mang nhiều lợi ích thiết thực cho nền kinh tế.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên các trang nhất và trang 4 báo Nhân dân.
Ngày 15 tháng 8 tại phiên họp thứ 36, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành chất vấn các bộ trưởng ngành.
Báo Lao động số ra hôm nay có bài viết Thường vụ Quốc hội chất vấn các bộ trưởng, trưởng ngành.
Các dự án đường sắt đô thị tăng vốn là do chưa tính hết, không đầy đủ.
Vấn đề được các đại biểu quan tâm đó là.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao BOT.
Và việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng vốn vay nước ngoài.
Lý giải nguyên nhân các dự án đường sắt đô thị đội vốn, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Bộ chỉ là đầu mối đàm phán ký kết, còn về chủ trương đầu tư, điều chỉnh dự án.
Phân bổ dự toán thuộc về Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chậm tiến độ, đội vốn dự án trước hết là trách nhiệm của chủ đầu tư.
Còn các bộ ngành có trách nhiệm liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, báo Tuổi Trẻ phản ánh công ty BOT cầu Rạch Miễu phát đi thông báo.
Cầu Rạch Miễu chính thức quá tải.
Trong khi đó, dự án xây dựng cầu Rạch Miễu 2, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Vẫn chưa hẹn ngày khởi công và người dân thì cứ dài cổ chờ cầu Rạch Miễu 2.
Liên tiếp 2 tháng qua, cứ vào các chiều Chủ nhật là cầu Rạch Miễu.
Nối hai tỉnh Tiền Giang, Bến Tre đều bị kẹt xe.
Đây là hiện tượng chưa từng xảy ra kể từ khi cầu này được khánh thành.
Và để giải quyết tình trạng này, không có cách nào khác ngoài việc nhanh chóng xây dựng cầu Rạch Miễu 2.
Để gánh tải bớt cho cầu Rạch Miễu hiện hữu.
Mặc dù Thủ tướng đã đồng ý giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu lập báo cáo.
Đề xuất đầu tư xây dựng cầu Rạch Miễu 2 nối hai tỉnh Tiền Giang và Bến Tre.
Thế nhưng đến nay, các bộ ngành và địa phương vẫn loay hoay với việc chọn nguồn vốn đầu tư nào cho phù hợp.
Và như vậy phải mất ít nhất đến 5 năm nữa, tình trạng kẹt xe tại cầu Rạch Miễu hiện hữu mới được giải quyết.
Còn trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp lại có bài viết vá lỗi quản lý và sử dụng nhà chung cư.
Dự thảo thông tư ban hành quy chế quản lý sử dụng nhà chung cư lần này được kỳ vọng giúp chấn chỉnh hoạt động.
Sử dụng chung cư một cách khoa học, hợp lý và chuẩn pháp lý.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều mặt hạn chế.
Theo các chuyên gia, việc quản lý nhà chung cư là một thỏa thuận cộng đồng.
Do vậy, chỉ nên quy định mức tối thiểu, không nên quy định một mức trần.
Giá này nên khuyến khích để cộng đồng cư dân tự quyết định thông qua hội nghị nhà chung cư.
Nhưng đồng thời cũng quy định bắt buộc cộng đồng cư dân phải đảm bảo tuân thủ bảo trì, bảo dưỡng theo đúng quy định.
Cơ chế điều hành với giá cơ sở được tính bình quân của 15 ngày đầu của chu kỳ dự trữ xăng dầu bắt buộc.
Đang khiến giá xăng Việt Nam luôn bị chênh lệch với thế giới.
Báo Thanh Niên số ra hôm nay đề cập đến vấn đề này qua bài viết.
Giá xăng dầu thế giới lao dốc, trong nước vẫn chờ.
Hơn nửa tháng nay, giá dầu thô chất lượng cao lao dốc rất mạnh.
Nhưng giá xăng dầu trong nước vẫn cứ phải đứng im nằm chờ.
Đã có rất nhiều kiến nghị của chuyên gia, kể cả doanh nghiệp, hiệp hội về việc cần phải sửa đổi.
Nghị định 83/2014 NDCP về cơ chế điều hành giá xăng nặng về hành chính, thiếu tính thị trường.
Song đến nay, cơ quan quản lý vẫn chưa thể đưa ra được phương án nào.
Sản xuất, kinh doanh rượu, siết chặt quản lý, tăng kiểm tra là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Đã gần 2 năm kể từ khi Nghị định 105/2017 của Chính phủ về kinh doanh rượu có hiệu lực thi hành.
Ngày 1 tháng 11 năm 2017, đến nay tình trạng sản xuất kinh doanh rượu thủ công vẫn tràn lan, khó kiểm soát.
Nguyên nhân là do các quy định chính sách về quản lý rượu thủ công chưa thực hiện một cách nghiêm túc.
Rượu thường không được kiểm soát chất lượng nhưng vẫn được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Đáng lo ngại là Nghị định 105 quy định không được bán rượu cho người dưới 18 tuổi.
Nhưng thực tế trẻ em có thể mua rượu dễ dàng tại các cửa hàng tạp hóa bán lẻ.
Nhiều hộ sản xuất còn lấy lý do tự cung tự cấp để né việc đăng ký giấy phép.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.